Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Mung, trú tại huyện Hồng Ngự.
Về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông gây chết người.
Trước đó vào rạng sáng ngày 30 tháng 10, Mông điều khiển xe mô tô vận chuyển 4 bao đường cát lậu.
Khi đến đường DT 841, đoạn khóm Sở Thượng, phường An Lạc, thị xã Hồng Ngự.
Thì va chạm vào anh Nguyễn Minh Kiên làm anh Kiên ngã xuống đường.
Anh Kiên bị xe mô tô do Lâm Văn Đức điều khiển, trên xe cũng chở 4 bao đường cát lậu.
Cán ngang người làm anh Kiên tử vong tại chỗ.
Sau đó Mung và Đức đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, hai đối tượng mới ra đầu thú.